Về an ninh trật tự tại cơ sở. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh và công an tỉnh Quảng Ninh quan tâm hơn nữa.
Tạo điều kiện thuận lợi về mọi mặt cho lực lượng công an xã.
Phấn đấu xây dựng lực lượng công an xã chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Một số ý kiến đề xuất khác của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Văn phòng Bộ Công an tập hợp.
Và giao các đơn vị chức năng của bộ nghiên cứu, tham mưu và sớm giải đáp.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên Bộ Y tế Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Quán triệt việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng covid mười chín.
Và hướng dẫn triển khai các nhiệm vụ của tổ công tác triển khai đề án 06.
Kết nối đến hơn 11.000 điểm cầu trên toàn quốc.
Đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực tổ triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Đồng chủ trì hội nghị.
Theo đại diện Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế, tính đến ngày 25 tháng 4.
Cả nước đã tiêm hơn 212,6 triệu mũi vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, khoảng 7,6 triệu mũi chưa được cập nhật lên hệ thống.
Bên cạnh đó, trong số hơn 73,4 triệu người có căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Còn khoảng 43,5 triệu mũi tiêm đã xác minh nhưng sai thông tin gồm số định danh.
Ngày sinh, họ tên và thông tin khác.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Thời gian qua, với sự giúp đỡ của Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và một số đơn vị liên quan, Bộ Y tế đã tích cực triển khai được dữ liệu phần mềm tiêm chủng quốc gia.
Phần mềm đã phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, trong thực tiễn triển khai cũng nảy sinh nhiều vấn đề và còn những hạn chế.
Nên kết quả cũng chưa đạt được như mong muốn. Vẫn còn những cái thông tin chúng ta nhập vào nó còn thiếu, nó chưa phù hợp, nó chưa đúng, nó chưa đảm bảo được.
Cái việc liên thông dữ liệu này, đây cũng là một cái mà khó khăn, mà cái hạn chế. Mà cái này không phải là của địa phương mà ngay kể cả trung ương.
Và ngay kể cả những cái bộ phận kỹ thuật làm việc với nhau.
Chúng ta chưa có thể kết nối được những cái này.
Đấy là cái tồn tại chúng tôi cho rằng khi mà áp dụng cái này.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nêu rõ.
Việc liên thông dữ liệu, xác thực các thông tin không chỉ phục vụ cho việc tiêm chủng COVID-19 có ý nghĩa.
Mà còn có lợi ích, ý nghĩa quan trọng về lâu dài khi triển khai những ứng dụng khác như quản lý sức khỏe toàn dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Cấp huyện, cấp tỉnh thống nhất chỉ đạo cấp xã đảm bảo theo nội dung đặt ra trong thực hiện đề án 06.
Chủ tịch cấp xã sẽ trực tiếp chỉ đạo điều hành tổ công tác của các lực lượng cấp xã.
Gồm đồng chí trưởng công an xã là tổ trưởng, các thành viên là lực lượng y tế, tư pháp, lao động thương binh và xã hội.
Nhiệm vụ của tổ là thống nhất để lấy dữ liệu dân cư và các dữ liệu vaccine, mũi, lứa tuổi.
Dữ liệu về tư pháp như hộ tịch khai sinh, khai tử, hộ cận nghèo, vân vân. Chúng ta chia ra làm ba cái nhóm để chúng ta rà soát. Cái nhóm thứ nhất ấy là chúng ta thực hiện hàng ngày, thì cái này đã thống nhất các bộ với nhau và chúng ta kết nối để chúng ta xử lý hàng ngày. Ví dụ như hiện nay các đồng chí đang kết nối giữa tiêm chủng với dữ liệu dân cư để đẩy về.

Và đã thông báo công khai các thông tư cho nhân dân biết. Đăng ký xe mô tô tại công an cấp xã ngày 21 tháng 5.
Cần tập trung rà soát dữ liệu trên hệ thống với dữ liệu thực để đảm bảo việc kết nối đúng, không thiếu hoặc sai lệch.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng đề xuất.
Hoàn thiện văn bản quy phạm pháp luật về công tác cảnh vệ, công tác tổ chức biên chế, đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực, công tác hậu cần, dự án và một số kiến nghị cụ thể đáp ứng nhiệm vụ cảnh vệ trong thời gian tới.
Theo đó, để thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Thời gian qua, được sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên kịp thời của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm hậu cần, trang bị và đào tạo nguồn nhân lực, phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu của đơn vị.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác xây dựng thể chế.
Yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh vệ chủ trì, phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức tổng kết 5 năm thi hành luật cảnh vệ hai nghìn.
Làm rõ cụ thể những hạn chế, bất cập, vướng mắc, những vấn đề không còn phù hợp để báo cáo lãnh đạo bộ chỉ đạo đưa vào chương trình sửa đổi, bổ sung, xây dựng mới các dự án luật, pháp lệnh trong bộ.
Kịp thời đề xuất Bộ trưởng sửa đổi, bổ sung thông tư, bảo đảm việc trang bị đồng bộ, hiện đại, hiệu quả trên cơ sở khả năng ngân sách đáp ứng thực tiễn chiến đấu của lực lượng cảnh vệ, phù hợp với lộ trình xây dựng lực lượng công an nhân dân tinh nhuệ hiện đại.
Về công tác tổ chức cán bộ, đào tạo nguồn nhân lực, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng cần khẩn trương phối hợp xây dựng chương trình huấn luyện đầu khóa đối với học viên chính quy, tuyển mới trên cơ sở khảo sát kỹ lưỡng, tiếp tục nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình mới, kiện toàn tổ chức bộ máy và coi trọng công tác phối hợp đào tạo, hợp tác quốc tế. Đồng thời, yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiến hành rà soát tổng thể về các dự án, đảm bảo.
Thực hiện đúng quy định của pháp luật, đúng mục tiêu và tiến độ đề ra.
Chiều nay, Học viện An ninh Nhân dân Bộ Công an tổ chức lễ phát động cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch năm 2000.
Đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng gắn kết chặt chẽ với công tác nghiên cứu khoa học, giáo dục và đào tạo của học viện những năm qua đã thu được nhiều kết quả và thành tích.
Căn cứ chương trình công tác số 04 của Ban Chỉ đạo 35 Bộ Công an về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch năm 2022.
Cuộc thi được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, giảng viên và học viên học viện đối với nhiệm vụ này.
Thông qua cuộc thi tiếp tục phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, rèn luyện lực lượng tham gia bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ.
Ban tổ chức sẽ lựa chọn các bài viết có chất lượng, đạt giải cao, gửi tham gia cuộc thi lần thứ hai năm 2022 do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản và Hội Nhà báo Việt Nam phát động.
Phát biểu tại lễ phát động, Trung tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Thắng, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân nhấn mạnh.
Trong mọi thời kỳ cách mạng, Đảng ta luôn quan tâm đến công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, có ý nghĩa sống còn đến sự trường tồn của Đảng và sự sống còn của chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Điều này tiếp tục được quán triệt trong nghị quyết số 35 nqtvk ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái, thù địch là một nội dung cơ bản.
Hệ trọng, sống còn của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Ban liên lạc Công an Chi viện Chiến trường miền Nam đã tổ chức buổi gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại những kỷ niệm hào hùng của lực lượng công an chi viện chiến trường miền Nam trong suốt cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hơn 11.000 cán bộ công an chi viện cho chiến trường miền Nam đã thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tốt yêu cầu.
Nhiệm vụ chính trị cách mạng của miền Nam, góp phần làm nên chiến thắng lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
Cũng tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã thông báo về tình hình hoạt động của ban liên lạc thời gian qua, thảo luận về một số mục tiêu phương hướng hoạt động trong thời gian tới.
Trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục bám sát ba mục tiêu cơ bản là tiếp lửa truyền thống, đền ơn đáp nghĩa và tri ân đồng đội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Tô Lâm, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã gửi lời chúc mừng, thăm hỏi và lời tri ân sâu sắc tới các cán bộ Ban liên lạc Công an Chi viện Chiến trường miền Nam.
Thông báo về một số thành tích kết quả nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua, Trung tướng Tô Ân Sô mong muốn Ban liên lạc Công an chi viện chiến trường miền Nam.
Các thành viên tiếp tục phát huy trí tuệ và kinh nghiệm, tham gia hỗ trợ xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với quy mô và số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Hiện phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam Đỗ Tiến Sơn.
Chú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc và Phạm Văn Long, chú tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4 tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng, địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Sơn khi đang vận chuyển gần 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ Phạm Văn Long, trú tại địa bàn xã Hạ Bì, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Tăng vật thu giữ gồm 12 túi ma túy ketamin, 5 túi methamphetamine, một túi thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long Sơn và các đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm nhiều viên nén, túi chứa chất bột màu trắng, vũ khí quân dụng cùng giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Vụ việc được công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 2 ngày xét xử vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt 7 bị cáo liên quan đến vụ án giết người.
Và bắt người trái pháp luật xảy ra vào ngày 15 tháng 11 năm 2020 trên địa bàn xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại phiên tòa sơ thẩm, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của từng bị cáo đã gây ra.
Chỉ vì Võ Thị Kim Chi không đồng ý cho con gái ruột là Võ Thị Thúy Hằng kết hôn với bị can Trần Ngoại Giao.
Nên Chi đã thuê và đưa trước cho Trần Lê Văn Thịnh sinh năm 1992, quê ở tỉnh Đồng Nai số tiền 10 triệu đồng để đến Vĩnh Long bắt hàng về Vũng Tàu.
Đến ngày 15 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Thành Nhật thuê xe taxi đi riêng để dẫn đường cho Nguyễn Anh Vĩnh điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát.
A 21522 chở Thịnh, Trần Văn Dũng, Dương Văn Tiến và Nguyễn Văn Tiến đến Vĩnh Long để bắt hàng.
Tại ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, khi thấy nhóm này định bắt chị Hằng, Giao xông vào thì bị các đối tượng đánh trúng vào vùng cổ và xịt hơi cay.
Giao cầm cây xôm dừa bằng kim loại đâm về phía nhóm người này, hậu quả làm Thịnh tử vong tại chỗ, Dũng và Vĩnh bị thương nặng.
Sau khi sự việc xảy ra, Giao đã đến công an đầu thú.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Võ Thị Kim Chi mức án 3 năm tù, Nguyễn Thành Nhật 2 năm tù, Nguyễn Văn Tiến, Dương Văn Tiến, Trần Văn Dũng và Nguyễn An Vĩnh.
Mỗi bị cáo 3 năm 6 tháng tù cùng về tội bắt người trái pháp luật.
Riêng Trần Ngoại Giao lãnh mức án 1 năm tù về tội giết người trong tình trạng tinh thần bị kích động mạnh và giao bồi thường cho gia đình Trần Lê Văn Thịnh số tiền hơn 310 triệu đồng.
Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng.
Đối với Tạ Quyết Thắng, 69 tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 22 h 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Đặng Quyết Thắng cho 100 người dùng hung khí, vũ lực phá cổng khu B của bến xe Thượng Lý rồi khống chế lực lượng bảo vệ lấy đi 12 đốt thân cẩu trị giá 360 triệu đồng rồi đưa lên xe hai xe container chở đi.
Ngoài việc lấy tài sản trên khu đất, nhóm người trên còn cắt phá cổng sắt, đập phá cửa, tường rào và sử dụng vỏ container chặn lối đi lại vào khu B của bến xe Thượng Lý.
Và dùng kích sắt khóa 18 xe ô tô vận tải hành khách của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kết Đoàn đang gửi tại đây.
Việc làm của nhóm người trên đã cản trở hoạt động bình thường của Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Kim Khí Hải Phòng, đơn vị quản lý bến xe Thượng Lý và các đối tác có liên quan, gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản và an ninh trật tự.
Sau khi vụ việc xảy ra, ông Lưu Thành Đông, Tổng Giám đốc Công ty Kim Khí Hải Phòng đã gửi đơn tố cáo đến các cơ quan có liên quan.